Công tác tìm kiếm 11 công nhân còn mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba được tiến hành ở những nơi mà gia đình các nạn nhân yêu cầu.
Tuy nhiên, dù đã nỗ lực tìm kiếm cả ngày trời, nhưng vẫn chưa có thêm thi thể nào được tìm thấy.
Kết thúc cả ba giai đoạn tìm kiếm với ba phương án khác nhau, đến nay lực lượng tìm kiếm mới chỉ tìm thấy 6 trên 17 người mất tích.
Thể theo nguyện vọng của gia đình nạn nhân, trong ngày 24 tháng 11, lực lượng tìm kiếm đã xới lại một số điểm mà người nhà nạn nhân yêu cầu.
Nhưng kết quả vẫn chưa có gì mới.
Tại các khu vực nghi ngờ, hiện chỉ còn khối lượng đất đá rất nhỏ chưa được đào xới.
Sau khi tìm tại những điểm này, lãnh đạo quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế cùng thân nhân người mất tích sẽ họp tìm giải pháp phù hợp.